Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác của Quốc hội đã đến thăm, làm việc và tặng quà.
Cho người dân bị thiệt hại do thiên tai gây ra tại huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhìn nhận trong cơn bão số 9 vừa qua, huyện Phước Sơn là một trong hai địa phương.
Của tỉnh Quảng Nam bị thiệt hại nặng nề về người, tài sản và hạ tầng giao thông, với tổng thiệt hại lên đến hơn 750 tỷ đồng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ chia sẻ khó khăn, mất mát của người dân và chính quyền địa phương.
Đồng thời ghi nhận, biểu dương những nỗ lực của các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam trong việc tiếp tế lương thực.
Thực phẩm cho người dân vùng bị cô lập.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân bày tỏ chia sẻ khó khăn mất mát của người dân và chính quyền địa phương
đồng thời ghi nhận biểu dương những nỗ lực của các cơ quan chức năng của tỉnh quảng nam trong việc tiếp tế lương thực
thực phẩm cho người dân và chính quyền địa phương
Tôi đề nghị là tỉnh Quảng Nam các đồng chí cũng phải xây dựng một cái kế hoạch giải pháp.
Trước hết là cái khu định cư cho dân đó là ở đâu, tái định cư đó ở đâu, phải không? Và cái cách tổ chức như thế nào?
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao 121 suất quà tặng 121 hộ dân.
Tại các xã Phước Thành, Phước Kim, Phước Lộc, đồng thời đến thăm hỏi, tặng quà ông Hồ Văn Điều.
Tuổi, ở tổ dân phố số 2, thị trấn Khâm Đức, huyện Phước Sơn.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Nhân dịp này, đại diện ngân hàng Agribank đã trao hỗ trợ 5 tỷ đồng.
Để xây dựng trạm y tế xã Phước Thành, huyện Phước Sơn.